Sẻ chia với nỗi đau đó, lãnh đạo Thành ủy Hà Nội cùng các cấp chính quyền, đồng đội và người thân đã đến nhà riêng thăm hỏi, động viên gia đình các đồng chí.
Ngay từ sáng sớm, trong căn nhà tập thể tại phố Nghĩa Tân, rất đông tập thể, cá nhân đã tới thăm hỏi, chia buồn cùng gia đình người lính trẻ Nguyễn Đình Phúc.
Anh là một trong ba cán bộ, chiến sĩ hy sinh khi làm nhiệm vụ chữa cháy tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sự hy sinh của anh để lại nỗi đau vô hạn với những người ở lại.
Bản thân cháu Phúc là một người cực kỳ ngoan, sống với bà con đều được mọi người quý mến.
Hy sinh vì Tổ quốc, hy sinh vì cái sự nghiệp là một điều tổn thất mà không có thể cái gì có thể so sánh được.
Ước mơ từ nhỏ là người lính phòng cháy chữa cháy, Thượng úy Đỗ Đức Việt luôn lạc quan với công việc của mình.
Nhưng giờ đây, mọi ước muốn phải dừng lại.
Trước ngưỡng cửa tuổi 24 đầy đam mê và nhiệt huyết.
Trong số ba chiến sĩ hy sinh, Thượng tá Đặng Anh Quân là người duy nhất đã lập gia đình với vợ và hai con trai.
Anh ra đi để lại những người yêu thương nhất với những nỗi đau không thể nào nguôi.
Không những chia sẻ là với đơn vị cháu mà đối với cả cái ngành là công an phòng cháy chữa cháy.
Tất cả là người ta chạy ra.
Mình thì phải lao vào, đúng không ạ?
Thế cho nên là không thể nào mà đứng trước cái lúc lửa cháy đùng đùng như thế, khói ngút trời như thế.
Mà lực lượng phòng cháy chữa cháy mà lại là lùi ra cả.
Nó cháy càng to, khói càng cao thì công an lại càng phải lao vào gần.
Sự hy sinh của đồng chí đem đến tổn thất rất to lớn cho gia đình cũng như là cho đơn vị của chúng tôi.
Nén lại những đau thương trước sự hy sinh, trước tấm gương hy sinh của người anh, của đồng chí đồng đội.
Để chúng tôi quyết tâm trong thời gian tới tiếp tục học tập, rèn luyện và làm tốt hơn nữa nhiệm vụ của mình.
Để bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân và hoàn thành tốt nhiệm vụ được cấp trên giao cho.
Bữa cơm chiều nay có những người chồng.
Người cha, người con sẽ không trở về nữa.
Ba chiến sĩ với ba cuộc đời và hoàn cảnh khác nhau, nhưng họ cùng gánh trên vai trọng trách cao cả là bảo vệ sự bình yên và an toàn cho người dân.